Thưa quý vị, cách đây ít phút thì U23 Việt Nam đã đánh bại U23 Malaysia với tỷ số 1-0.
Nhờ bàn thắng duy nhất của Tiến Linh trong hiệp phụ để có mặt ở trận chung kết SEA Games 31.
Sau hai hiệp thi đấu chính thức với tỷ số 0-0, U23 Việt Nam và U23 Malaysia đã bước vào thi đấu hai hiệp phụ.
Ở hiệp phụ thứ nhất, tỷ số trận đấu vẫn là 0-0. Sang hiệp phụ thứ hai, từ pha treo bóng của đội trưởng Hùng Dũng.
Tiền đạo Tiến Linh bật cao đánh đầu tung lưới U23 Malaysia phút 100.
Trận đấu kết thúc với chiến thắng là 1-0 dành cho U23 Việt Nam trước U23 Malaysia.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã giành quyền vào chung kết bóng đá nam SEA Games 31 gặp U23 Thái Lan.
Vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5 tới tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, thành phố Hà Nội. Quá ngọt ngào, rất tuyệt vời.